Tính đến thời điểm hiện tại, biến đổi khí hậu đã và đang gây ra những ảnh hưởng ngày càng nghiêm trọng đến cuộc sống cũng như kinh tế của người dân, đặc biệt là những địa phương sản xuất nông nghiệp.
Trong bối cảnh như vậy, chủ động tìm kiếm và hướng dẫn người dân áp dụng những mô hình sản xuất mới thích ứng được với điều kiện biến đổi khí hậu là việc được các địa phương chú trọng.
Là nơi có đặc thù thời tiết khắc nghiệt, cộng thêm sự tác động của biến đổi khí hậu nên tỉnh Nghệ An đã tích cực tuyên truyền vận động người dân áp dụng những mô hình ứng phó mang lại hiệu quả cao trong sản xuất nông nghiệp.
Trong một thập kỷ qua, biến đổi khí hậu đã và đang gây nên những tác động nghiêm trọng đến khu vực miền núi Nghệ An.
vùng lùng bào miền núi nghệ an chiếm bốn mươi dân số toàn tỉnh

Cuộc sống của người dân chủ yếu là sản xuất nông lâm nghiệp, trong khi cơ sở hạ tầng còn nhiều hạn chế nên khả năng ứng phó với biến đổi khí hậu thấp.
Chính vì vậy, để bảo đảm sinh kế cho người dân, ứng phó kịp thời với biến đổi khí hậu cũng như các hiện tượng thời tiết bất thường đã và đang là mục tiêu quan trọng của ngành nông nghiệp tỉnh Nghệ An.
Hiện trên địa bàn huyện Tương Dương có 5 nhà máy thủy điện đang hoạt động, trong đó lớn nhất là nhà máy thủy điện Bản Vẽ với công suất 320 MW.
Và nhà máy thủy điện Khe Bố với công suất 100 MW.
Tại một huyện miền núi như thế này, việc phát triển thủy điện không chỉ giúp giải quyết được vấn đề điện năng và việc làm cho người dân.
Mà các hồ thủy điện tại đây còn có tác dụng giúp người dân thay đổi phương thức nuôi trồng thủy sản nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trước đây, gia đình ông Lô Văn Tuyến và 7 hộ dân khác cùng nhau nuôi cá lồng trên sông La.
Và cứ mỗi khi tới mùa mưa bão, nếu các hộ không kịp.
Túc trực ngày đêm và giúp đỡ lẫn nhau giữ lồng.
Thì chỉ sau một đêm, bao nhiêu công sức, gia tài của họ sẽ trôi theo con lũ dữ.
Thế nhưng kể từ khi chuyển sang nuôi cá lồng trong lòng hồ thủy điện Khe Bố.
Gia đình ông không còn phải thức đêm hôm lo lắng nhiều cho lồng cá nữa.
Đó là một sự đổi thay vô cùng tích cực đối với những hộ nuôi cá lồng như ông.
Do không còn phải lo lắng mỗi khi có bão lũ như trước đây.
Nên gia đình ông đã quyết định đầu tư thêm ba lồng nuôi cá chấm và cá chê.
Sau 6 tháng chăm sóc, với mỗi lồng, gia đình ông sẽ thu được từ 25 đến 30 triệu đồng.
Số tiền này sẽ giúp gia đình ông thoát nghèo và có điều kiện để phát triển kinh tế hộ gia đình tốt hơn trước.
Thực tế áp dụng đã chứng minh mô hình nuôi cá lồng trong lòng hồ thủy điện.
Đã thay đổi phương thức nuôi trồng thủy sản của người dân một cách hiệu quả.
Qua đó hạn chế những ảnh hưởng tiêu cực từ thiên tai, bão lũ hàng năm.
Trở thành một trong những thế mạnh kinh tế ổn định sinh kế cho người dân.
Tại huyện nghèo miền núi.
Huyện cũng đã vận dụng các chính sách như là chính sách của tỉnh.
Là hỗ trợ cho người dân là một lồng là 6 triệu và huyện trích ngân sách của huyện hỗ trợ thêm.
Hàng năm thì huyện cũng đã tập trung chỉ đạo như năm 2000 đến thời điểm hiện nay.
Thì trên toàn huyện là có 221 lồng đang nuôi.
Thì đây cũng là một trong những hướng đi mà huyện xác định.
Vì trước đây là thủy sản của Tương Dương chỉ có nuôi cá ao, mà nuôi cá ao thì cứ sau một năm lụt.
Thì ao lại bị san phẳng và người dân lại bắt đầu lại từ đầu thì gặp rất nhiều khó khăn và tốn kém của người dân.
Nhưng mà bây giờ là nuôi cá lồng trên lòng hồ thì nó ổn định hơn và hiệu quả kinh tế của nó cũng đã được khẳng định.
Tương Dương là một huyện vùng sâu vùng xa của tỉnh Nghệ An với địa hình phức tạp.
Địa bàn lại trải dài.
Vì thế các mô hình ứng phó với biến đổi khí hậu đòi hỏi phải linh hoạt và phù hợp với từng khu vực địa lý, điều kiện canh tác.
Cũng như các huyện miền núi phía Tây của tỉnh, mùa hè, Tương Dương sẽ có mức nhiệt rất cao, nguy cơ nắng nóng, hạn hán luôn thường trực.
Thế nhưng đến mùa đông, Tương Dương cũng là điểm có nhiệt độ xuống rất thấp.
Chính vì vậy mà người dân nơi đây không chỉ chuyển đổi giống cây trồng mà còn dần thay đổi mô hình chăn nuôi.
Lựa chọn những con giống mới nhằm thích ứng với sự chuyển biến mạnh mẽ của thời tiết.
Mô hình nuôi lợn của gia đình ông Hồ Viết Minh ở xã Tam Quang, huyện Tương Dương được ông thực hiện đã nhiều năm nay.
Mỗi lứa, gia đình ông bán được khoảng trên 50 con lợn với giá hơn 100.000 đồng một kg.
Để có được số lượng đàn lợn trên thì ông đã phải mất công sức để chọn và phối giống.
Chăm sóc đúng với kỹ thuật để đàn lợn có chất lượng thịt ngon nhất.
Dù chỉ ăn cám gạo, rau, chuối.
Nhưng dù là trong ngày hè nóng gai gắt hay những đợt rét mướt của mùa đông.
Thì những chú lợn rừng cũng như lợn lai của ông vẫn rất khỏe mạnh và nhanh nhẹn.
Chứng tỏ được tính ưu việt trong chống chọi với thời tiết khắc nghiệt nơi đây của chúng.
Con lợn phù hợp với miền núi, cho nên là nó thức ăn thì nó hoang dã, nó ăn rau củ quả, chứ không phải là nó thức ăn là tinh bột như những nơi khác hoặc là chất cám. Mà con lợn rừng này nó ăn ít, con lợn đen lợn rừng này nó ăn ít, nó phát triển là cái khí hậu miền núi phù hợp với miền núi. Nghề chăn nuôi lợn rừng ở Tương Dương phát triển từ những năm hai nghìn.
Đến thời điểm này, toàn huyện đã có trên 40 hộ nuôi lợn rừng quy mô từ 20 đến 80 con.
Từ năm 2009, huyện Tương Dương đều có những cơ chế chính sách phù hợp như hỗ trợ con giống.
Chuồng trại, lồng ghép từ các nguồn vốn của các dự án.
Như 135, chương trình 30A với tổng mức hỗ trợ khoảng 350 đến 400 triệu đồng một năm.
Tương Dương chỉ là một trong số nhiều huyện của tỉnh Nghệ An chịu nhiều tác động của biến đổi khí hậu.
Để kịp thời ứng phó, ngành nông nghiệp của tỉnh Nghệ An đã vào cuộc một cách toàn diện.
Cùng nhiều giải pháp hữu hiệu để giúp bà con an tâm sản xuất, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Việc xây dựng các mô hình sinh kế thích ứng với biến đổi khí hậu.
Dựa vào cộng đồng cũng là giải pháp mà Trung tâm Khuyến nông tỉnh đặc biệt chú trọng.
Về công tác ứng phó với biến đổi khí hậu thì Trung tâm Khuyến nông xác định là nhiệm vụ phải thường xuyên phải làm.
Và hàng năm khuyến nông phải là dành là cái kinh phí được nhiều nhất có thể cho phép.
Để là tuyên truyền, nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu và các kỹ năng để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Làm thế nào để là.
Vừa trong tuyên truyền là tập huấn cũng như là trong xây dựng mô hình.
Để người nông dân cảm thấy được là cái kiến thức ứng phó biến đổi khí hậu.
Không những chỉ là nó giảm nhẹ được khí hậu mà nó còn là ứng phó.
Và đặc biệt là cái giá trị kinh tế của nó là phải đảm bảo được.
Đảm bảo ba yếu tố về kinh tế, về thích ứng, về giảm nhẹ.
Và cái môi trường là phải sống sạch, phải bền vững, phải duy trì được.
Từ nhận thức tới hành động.
Để các cấp, các ngành cũng như mọi người dân có thể chung tay ứng phó biến đổi khí hậu.
Là một quá trình lâu dài và thường xuyên.
Tại nhiều địa phương, chỉ khi gặp hậu quả và chịu thiệt hại từ biến đổi khí hậu.
Thì địa phương đó mới bắt đầu nghĩ đến việc thay đổi các mô hình canh tác.
Để tránh tình trạng đó và có được những phương pháp thích ứng kịp thời.
Đòi hỏi không chỉ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của các địa phương nỗ lực hơn nữa.
Trong công tác tuyên truyền.
Để người dân áp dụng mà các cơ quan ban ngành chức năng khác.
Cũng cần chung tay lập nên kế hoạch cụ thể, xuyên suốt.
Để có thể ứng phó kịp thời trước những nguy cơ từ biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, biến đổi khí hậu tại Việt Nam đang diễn ra nhanh hơn dự báo.
Chính vì vậy, các địa phương cần chủ động vào cuộc và đưa ra các giải pháp đồng bộ.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cũng như thích ứng với biến đổi khí hậu.
Nằm trong khuôn viên vườn quốc gia Cúc Phương, từ nhiều năm nay.
Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Động vật Hoang dã đã là mái nhà.
Cho rất nhiều loài thú hoang dã cần được bảo tồn.
Nhằm khuyến khích và nâng cao nhận thức của các em nhỏ.
Không chỉ trong lĩnh vực bảo tồn động vật hoang dã.
Mà còn trong việc bảo vệ thiên nhiên, môi trường.
Mới đây, Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Động vật Hoang dã.
Đã thực hiện dự án có tên Tuổi thơ xanh.
Dự án được tổ chức dành cho các em học sinh mầm non 5 tuổi.
Để nhằm khuyến khích tình yêu thiên nhiên của các em nhỏ.
Đây cũng chính là nội dung trong chuyên mục Sống xanh.
Mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong ngày hôm nay.
Một ngày cuối tuần, các em học sinh lớp 5 tuổi của trường mầm non Phú Long.
Thuộc huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, được các cô giáo cho tham quan.
Và tham gia chương trình Tuổi thơ xanh tại vườn quốc gia Cúc Phương.
Dù ở rất gần với vườn quốc gia.
Nhưng đối với nhiều em nhỏ và thậm chí cả những cô giáo.
Thì đây là lần đầu tiên các cô cùng các em được tiếp cận.
Và gần gũi với thiên nhiên như thế này.
Tuổi thơ xanh là chương trình do Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Động vật Hoang dã Việt Nam.
Save Vietnam Wildlife tổ chức.
Dù chương trình mới chỉ bắt đầu hoạt động được 4 tháng.
Nhưng với tính chất trải nghiệm thực tế.
Trên cơ sở những bài học bổ ích về thiên nhiên.
Mà chương trình đã nhận được sự ủng hộ rất lớn từ các đối tượng tham gia.
Chúng mình tham khảo những cái chương trình trải nghiệm thiên nhiên.
Của các nước phát triển trên thế giới như Canada.
Sau đó thì lên cái chương trình làm sao để mà nó gần gũi với trẻ em.
Và nó tăng được cái tính tương tác của trẻ với thiên nhiên.
Cái điều mà trẻ em mầm non 5 tuổi gần như là chưa có cơ hội được tiếp xúc nhiều.
Sau đó thì chúng em cũng tham khảo thêm các cái chương trình của các cái tổ chức bảo tồn trong nước.
Cũng như là cái giáo trình giảng dạy của các cô giáo mầm non ở các trường.
Để mà thiết kế nên được một cái chương trình giảng dạy phù hợp nhất với trẻ.
Cũng như là tăng được cái tính tương tác của trẻ với môi trường tự nhiên.
Hiện nay, Tuổi thơ xanh đang tập trung vào đối tượng là các em học sinh mẫu giáo 5 tuổi.
Đây là lứa tuổi đang phát triển trí não, các em ham thích tìm hiểu môi trường sống xung quanh.
Và tiếp nhận kiến thức cho hành trang cuộc sống.
Ngoài việc cho trẻ biết khái niệm về nhiều loài động thực vật.
Tuổi thơ xanh còn gắn liền những khái niệm đó với thực tế.
Sau khi xem xong khái niệm về các loài côn trùng.
Các em nhỏ được phát kính lúp và tìm những loài.
Mà các em vừa được học.
Từ sách vở ra thế giới thực tế, qua góc nhìn mới sẽ càng thêm sinh động.
Cuốn hút các em hơn.
Chương trình đã cố gắng suy nghĩ làm sao để tạo ra một cái chương trình.
Làm sao để kết nối không những trẻ em mà kết nối trẻ em này.
Rồi giáo viên này và phụ huynh đến với thiên nhiên, khám phá thiên nhiên.
Để biết được thiên nhiên Việt Nam tươi đẹp như thế nào.
Để biết được là ở Việt Nam có bao nhiêu loài động vật hoang dã, thực vật.
Và rất là phong phú đa dạng làm sao.
Thì khi mà các cháu cảm thấy là yêu thì các cháu bắt đầu là mong muốn tìm hiểu thêm.
Và khi tìm hiểu thêm thì chúng tôi sẽ tiếp tục truyền tải cho các cháu.
Những cái thông điệp về bảo tồn cũng như là những cái thông điệp.
Làm sao để đối xử nhân đạo với động vật.
Tại nhiều trường, từ cấp mầm non tới tiểu học.
Các em học sinh được dạy có ý thức bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.
Tuy nhiên, đôi khi những gì được học, được dạy trên lớp lại khó áp dụng trong thực tế.
Chính vì vậy mà bằng trò chơi nhắm mắt sờ đồ trong thùng.
Giảng viên hướng dẫn đã cho các em cảm nhận về các loại rác.
Có thể bắt gặp trong khuôn viên vườn quốc gia.
Sau đó, các em sẽ được trực tiếp đi tìm và dọn những loại rác đó.
Ở trường các cô cũng giáo dục các cháu ý thức giữ gìn vệ sinh.
Nhưng mà ví dụ như vệ sinh thì ở trường cô chỉ nói là vứt rác vào đúng nơi quy định.
Ví dụ như là vứt vào thùng rác hay là ở nhà vệ sinh thì là phải vứt.
Phải rửa nước dưới vòi hay như thế nào.
Nhưng mà cũng chưa mở rộng là ví dụ đi ra ngoài môi trường xã hội rộng ấy.
Thì các cháu sẽ phải vứt rác hay là giữ gìn vệ sinh ở phù hợp với cái điều kiện của môi trường.
Ví dụ như đi chơi công viên thì mà các cháu không nhìn thấy thùng rác.
Thì có thể ví dụ mình có túi bóng thì các cháu có thể uống sữa hay là ăn bánh ăn kẹo.
Bỏ vỏ luôn vào túi bóng và mình xách rồi đến khi về rồi bỏ vào thùng rác cũng được.
Thì những cái đấy thực sự là hôm nay các cháu được trải nghiệm.
Thì là sẽ lĩnh hội được cái kiến thức và cái đấy là chỉ có trải nghiệm mới có thể là biết được.
Ngoài dạy cho trẻ những kiến thức thực tế về bảo vệ môi trường.
Thì bảo tồn các loài động vật hoang dã đang trên bờ vực tuyệt chủng.
Cũng là một nội dung của chương trình Tuổi thơ xanh.
Các em nhỏ được tìm hiểu về những loài động vật nguy cấp như đặc điểm loài.
Phân bố cũng như nguyên nhân vì sao mà con người lại đang săn bắt những loài động vật này.
Để từ đó các em học được cách ứng xử với môi trường nói chung và các loài động vật hoang dã nói riêng.
Đối với đội ngũ giáo dục của Save Việt Nam Wildlife hiện tại mới chỉ có 3 cán bộ.
Thì lần đầu tiên hoạt động như vậy thì làm sao để chúng tôi có thể xây dựng.
Một cái chương trình làm sao cho hiệu quả và mang lại nhiều thông điệp giáo dục nhất cho các cháu.
Phù hợp với cái mức độ nhận thức của các cháu.
Nhưng mà rất là may mắn đấy là chúng tôi được nhận được rất là nhiều sự hỗ trợ.
Vượt qua khó khăn của những ngày đầu hoạt động.
Trong thời gian tới, Tuổi thơ xanh sẽ tổ chức 49 lớp.
Với gần 1.200 em học sinh mẫu giáo tham gia học tập.
Và trong tương lai không xa, những người tổ chức mong muốn.
Tuổi thơ xanh sẽ đem thiên nhiên đến gần hơn với trẻ em các tỉnh và thành phố khác nữa. Mong là trong thời gian tới thì không chỉ các em nhỏ của.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo